Trước đó trong đêm giao thừa Tết Nguyên đán năm 2020, Công an xã Cư Né, huyện Krông Puk đã tiến hành tuần tra để xử lý các vụ đốt pháo.
Tuy nhiên, trong quá trình tuần tra thì phát hiện một nhóm thanh niên đang đốt pháo trái phép tại buôn Dia 1, xã Cư Né.
Khi tổ công tác tiến hành kiểm tra và lập biên bản đã bị các đối tượng tấn công làm bị thương hai đồng chí công an xã Cư Né.
Nhóm này khai nhận sau khi nhậu xong đã kéo nhau ra một đoạn đường thuộc buôn Diêm 1 xã Cư Né để đốt pháo.
Khi bị công an xã Cư Né phát hiện bắt quả tang về hành vi đốt pháo thì cả nhóm đã tấn công lực lượng công an để tẩu thoát.
Vào ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án giết người, hiếp dâm, cướp tài sản.
Xảy ra tại địa bàn huyện Xuyên Mộc do bị cáo Lê Bảo Chiêu, chú tại huyện Châu Đức thực hiện.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Chiêu 18 năm tù giam về tội giết người.
10 năm tù giam về tội cướp tài sản và 9 năm tù giam về tội hiếp dâm người dưới 16 tuổi.
Tuy nhiên thì thời điểm gây án, bị cáo chưa đủ 18 tuổi nên tòa tuyên tổng mức hình phạt là 18 năm tù giam cho ba tội danh trên.
Theo cáo trạng, Chiêu và nạn nhân quen biết và có quan hệ tình cảm với nhau.
Do có ý định cướp tài sản của nạn nhân, vào trước ngày 21 tháng 9 năm 2000.
Chiêu đã giả vờ hẹn cô gái đi Vũng Tàu chơi và nạn nhân đã giao xe cho Chiêu điều khiển.
Khi đi đến giữa lô cao su, Chiêu giả vờ nói đã đi lạc đường nên dừng xe lại và yêu cầu nạn nhân đưa điện thoại để vào mạng tìm đường đi.
Sau đó Chiêu đi ra sau lưng nạn nhân, dùng dao đã chuẩn bị từ trước đâm liên tục vào người cô gái này.
Sau khi sát hại nạn nhân, đối tượng đã thực hiện hành vi hiếp dâm rồi chiếm đoạt xe máy, điện thoại nữ trang của nạn nhân và rời khỏi hiện trường.
3 ngày sau, người dân mới phát hiện thi thể của nạn nhân và trình báo cơ quan công an.
Vào trưa ngày 24 tháng 9 năm 2019, Triều đã bị công an bắt giữ.
Công an huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An vừa bắt hai đối tượng về hành vi đánh bạc dưới hình thức ghi lô đề.
Hai đối tượng bị bắt giữ gồm Nguyễn Văn Chiến, chú tệ xã Bài Sơn Đô Lương và Trần Thị Oanh, chú tệ xã Nhân Sơn Đô Lương là chủ lô đề.
Trong đó Nguyễn Văn Chiến là công nhân nhà máy xi măng trên địa bàn.
Còn Trần Thị Oanh đã từng có tiền án về tội đánh bạc dưới hình thức ghi số lô số đề.
Bước đầu công an huyện Đô Lương chứng minh được số tang vật.
Bạc của hai đối tượng này là hơn 49 triệu đồng.
Công an đang tạm giữ hình sự hai đối tượng để tiếp tục điều tra.
Một vụ cháy lớn đã xảy ra vào rạng sáng ngày 5 tháng 3 tại xã Lộc Thạch, huyện Lộc Ninh của tỉnh Bình Phước.
Ngọn lửa thiêu rụi hơn 1 hectare cao su.
Và rất may là lực lượng chữa cháy đã kịp thời khống chế đám cháy đang lan rộng.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 21 giờ tối ngày 4 tháng 3.
Một số người dân địa phương tổ chức đốt rác dọn vườn cao su.
Thuộc quản lý của công ty điện năng lượng mặt trời ở xã Lộc Thạnh, huyện Lộc Ninh.
Trong lúc đốt rác do bất cẩn nên ngọn lửa cháy lan sang vườn cao su.
Rồi nhanh chóng trở thành vụ cháy lớn đã khiến cho người dân trở tay không kịp.
Nhận được tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy Lộc Ninh, công an tỉnh Bình Phước.
Nhanh chóng điều động hai xe chữa cháy cùng với 13 chiến sĩ có mặt tại hiện trường.
Nơi xuất hiện đám cháy là những đám cỏ và cây lớn rậm rạp, đường đi khó.
Nên các chiến sĩ phòng cháy chữa cháy phải kéo dây dài lao vào phía trong để dập lửa.
Đồng thời khống chế ngọn lửa không lan sang khu vực cao su rộng lớn hơn 20 hectare ở bên cạnh.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh.
Mời quý vị, các đồng chí và các bạn tiếp tục đón xem các chương trình khác của chúng tôi.